Còn đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa thì cũng sẽ có gió đông bắc mạnh tới cấp 4, cấp 5.
Có mưa rông khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về lốc xoáy, gió giật mạnh gây nguy hiểm cho tàu thuyền.
Sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.